Đội tuyển quốc gia đã đi vào lịch sử bóng đá khu vực Đông Nam Á trên đấu trường của vòng loại World Cup khi giành được 3 điểm.
Sau những thành tích không tốt trong lần đầu vòng loại thứ ba World Cup khu vực châu Á, mang về món quà đầu xuân cho người hâm mộ.
Với chiến thắng 3-1, đội tuyển Việt Nam đã có được 3 điểm đầu tiên ở vòng loại thứ ba World Cup khu vực châu Á.
Đây cũng là kỷ lục về điểm số của một đội bóng Đông Nam Á tại đấu trường lớn của khu vực.
Chiến thắng đầu tiên trước đối thủ láng giềng trong suốt lịch sử đối đầu giữa hai đội tuyển đã làm nức lòng người hâm mộ Việt Nam.
Với những cái đội hình mà to cao hơn của Trung Quốc, chúng ta đã gắn kết.
Hôm nay đặc biệt là ngày mùng 1 mà chúng ta có một cái trận thắng vang dội như này.
Và với những cái đội hình mà như ngày hôm nay thì tôi nghĩ rằng là chắc chắn sẽ mang nhiều điều may mắn cho đội tuyển Việt Nam.
Trận thắng diễn ra đúng 1-1.
Tôi cảm thấy nó rất ý nghĩa, là tự hào dân tộc người Việt Nam chiến thắng, chiến thắng, chiến thắng.
Tuy nhiên, lợi dụng trận thắng của đội tuyển Việt Nam.
Nhiều đối tượng đã tụ tập đua xe, lạng lách, đánh võng trên đường phố, gây mất an toàn trật tự giao thông.
Với chiến thắng này thì là người dân cũng có thể cổ vũ theo một cách an toàn nhất.
Không có những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra, ví dụ như là đua xe.
Với trận đấu này, người hâm mộ lại hy vọng cho những điều kỳ diệu sắp đến cho bóng đá nước nhà.
Còn mỗi người hâm mộ hãy thể hiện tình yêu bóng đá một cách đúng đắn.
Để có thể tận hưởng những ngày Tết Nhâm Dần trọn vẹn niềm vui và an toàn bên gia đình và người thân của mình.
Một tin vui nữa là hôm qua ngày 1 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Nhâm Dần.
Cả nước ghi nhận giảm gần 1.700 ca mắc COVID-19 so với ngày trước đó.
Trong ngày có gần 40.000 F khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.062.058 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 181,4 triệu liều.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các tỉnh, thành phố tổ chức triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân trên địa bàn.
Bảo đảm hiệu quả và an toàn, tiêm chủng theo đúng số lượng vaccine phòng covid mười chín đã được cấp, không để lãng phí vaccine.
Các đơn vị liên quan thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Các địa phương không được tự đặt ra yêu cầu quy định về phòng chống dịch trái với quy định của Trung ương và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Yêu cầu các cơ sở y tế thực hiện nghiêm chế độ trực Tết, bảo đảm đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị và lực lượng cán bộ nhân viên y tế.
Sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID mười chín và khám chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.
Tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra, tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Thưa quý vị, theo phát động của Thủ tướng Chính phủ, ngành y tế và các địa phương đã triển khai chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân 2000.
Với tinh thần làm việc xuyên Tết, làm ngay, làm tốt, làm hiệu quả trong cả những ngày nghỉ Tết.
Các lực lượng sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để hoàn thành mục tiêu tiêm chủng cho toàn bộ các đối tượng được chỉ định.
Đây là việc làm thể hiện lòng quyết tâm, nỗ lực hết mình của Đảng, Chính phủ, đồng thời là ý chí quyết tâm cao của đội ngũ y tế.
30 sáng ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu, các y bác sĩ tại điểm tiêm chủng mùa xuân thuộc Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng.
Vẫn đang triển khai tiêm vaccine cho người dân. Có lẽ đây là cái Tết đặc biệt nhất đối với họ.
Vì các y bác sĩ vừa phải thực hiện nhiệm vụ trực tại cơ quan, vừa tiến hành tiêm vaccine cho nhân dân.
Theo chỉ thị của chính phủ thì giám đốc cũng đã chỉ thị cho toàn bộ nhân viên của chúng tôi.
trong chín ngày tết chúng tôi đã triển khai tiêm vaccine cho người dân
Chúng tôi luôn luôn phải thường trực tại các điểm tiêm chủng để đảm bảo là người dân trên địa bàn được tiêm đủ 3 mũi tiêm.
Dù bất kể thời gian nào và thực hiện theo như thế thì chúng tôi cũng quán triệt là năm nay là chúng tôi là không về quê.
Và chúng tôi luôn luôn thường trực tại đơn vị.
Chiến dịch thần tốc tiêm chủng mùa xuân có ý nghĩa to lớn về nhiều mặt, bởi tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao.
Nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong càng giảm. Tính mạng, sức khỏe của mỗi người đều rất quý.
Và vaccine là vũ.
Khí là lá chắn hiệu quả nhất để bảo vệ, nhất là với những người cao tuổi, người có bệnh nền.
Đối với cái tình hình dịch bệnh đang rất là phức tạp thì đối với các y bác sĩ nói chung thì đều phải có một cái tinh thần trách nhiệm rất là cao.
Và trong trực cũng như là trong vấn đề tiêm chủng và để cho phục vụ cho người dân có thể được một cái Tết vui.
Thì chúng tôi là những y bác sĩ thì ngày này thì đáng nghĩa là phải được bên.
Gia đình, vui vẻ ăn Tết bên gia đình thì lúc nào cũng phải sẵn sàng với một cái tinh thần trách nhiệm cao nhất để mục đích an toàn cho người dân.
Chiến dịch tiêm mùa xuân này thì các bác sĩ làm việc rất là chăm chỉ và rất là nhiệt tình thôi.
Việc triển khai này nó sẽ tạo điều kiện cho những người bận rộn mà chưa có thời gian tiêm.
Nó giúp cho em tiêm được trước Tết để có thể ăn Tết yên tâm hơn.
Tỷ lệ bao phủ vaccine là yếu tố tiên quyết để cùng với thuốc điều trị.
Và ý thức người dân giúp chúng ta có thể tự tin, yên tâm mở cửa trở lại an toàn các hoạt động kinh tế xã hội trong thời gian sớm nhất.
Phải tranh thủ từng giờ, từng ngày, chạy đua với thời gian để triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Hoàn thành mục tiêu tiêm chủng sớm thì nhiều người sẽ được bảo vệ, nhiều cơ sở kinh tế được mở cửa.
Nhiều người lao động được trở lại làm việc, học sinh lại được cắp sách tới.
Hai, mùng 1 Tết Nhâm Dần, lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 1.308 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 400 triệu đồng.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 205 trường hợp, số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 619 trường hợp.
Trên toàn quốc đã xảy ra 18 vụ tai nạn giao thông, làm 12 người chết, 11 người bị thương.
So với các ngày nghỉ Tết liền kề trước đó thì số vụ tai nạn giao thông và số người thương vong đã giảm hơn.
So với ngày cùng kỳ của Tết Tân Sửu 2021, giảm 2 vụ, giảm 3 người chết, còn số người bị thương thì tương đương.
Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thời, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày một Tết, công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang 12 đối tượng đang có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại vườn xoài thuộc ấp Tịnh Châu, xã Tịnh Thời, thành phố Cao Lãnh.
Tại hiện trường và khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ trên 91 triệu đồng, 9 con gà trống, 10 điện thoại di động và 14 xe mô tô.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh kết hợp với đội Cảnh sát Hình sự Công an huyện Vũng Liêm.
Và công an xã Quế An cũng đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Vào khoảng thời gian trên, lực lượng công an kiểm tra tại khu vực vườn của bà Nguyễn Thị Năm ở ấp Quang Minh, xã Quới An, huyện Vũng Liêm.
Thì phát hiện có hàng chục đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền nên tiến hành vây bắt được 14 đối tượng.
Có hộ khẩu thường trú tại các huyện Vũng Liêm, Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 4 con gà, 9 điện thoại di động, số tiền trên 40 triệu đồng, 28 xe mô tô cùng nhiều vật dụng khác dùng để đá gà.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận có tham gia đá gà ăn thua bằng tiền và địa điểm đánh bạc luôn có nhiều đối tượng thay nhau cảnh giới.
Thưa quý vị, Tết là dịp để chúng ta đoàn viên sum vầy.
Đặc biệt, giao thừa là thời điểm vô cùng ý nghĩa để mỗi thành viên bên nhau đón chờ thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Thế nhưng trong giây phút thiêng liêng ấy, rất nhiều cán bộ chiến sĩ lực lượng công an đã phải tạm gác lại niềm riêng.
Để thực hiện nhiệm vụ trực Tết, sẵn sàng tinh thần chiến đấu cao nhất, mang Tết an vui đến với mọi người, mọi nhà.
Câu chuyện trực đêm 30 của những chiến sĩ cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Sẽ giúp quý vị hiểu hơn về những hy sinh thầm lặng đó.
Là đơn vị nòng cốt trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt án nghiêm trọng hay xảy ra trong những ngày Tết.
Nên ngày 30 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai trực gần như 100% quân số, không kể nam hay nữ.
Khoảng thời gian trước và sau giao thừa thì mỗi đồng chí cán bộ chiến sĩ sẽ có 5 phút.
Chúng ta gọi điện chúc Tết gia đình và người thân.
Mẹ con ở nhà nha, đón giao thừa nha, xong việc ba về nha.

Con chào. Chào ba. Năm.
Năm về đơn vị thì cả năm thời khắc giao thừa, Thượng úy Bùi Văn Đức đều trực Tết cùng đồng đội.
Dù không khí xuân có rộn ràng.
Ai cũng mong muốn được sum vầy bên gia đình.
Nhưng Thượng úy Đức và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đều tạm gác lại niềm vui riêng để thực hiện tốt nhiệm vụ.
Tôi nhớ nhất là một kỷ niệm đó là nhận được báo cáo của công an huyện Văn Bàn.
Tại xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn thì xảy ra một vụ án mạng.
Khi đó thì một ngày mùng 2 Tết thì cũng là rất là vất vả.
Khi mà lực lượng công an đã phải xuống tận chỗ đấy là rất là hẻo lánh.
Và để xác định được đối tượng thì khi xác định được đối tượng tình nghi.
Thì đối tượng cũng đã lẩn trốn đi rất xa.
Và các dấu vết thì cũng rất là mờ.
Lực lượng trinh sát thì cũng phát huy tinh thần của chiến sĩ cảnh sát hình sự. 36.
Giờ thì cũng đã bắt được đối tượng ở dưới thành phố Hà Nội.
Vào những ngày nghỉ lễ Tết, chúng tôi thường xuyên phải vắng mặt và xa gia đình.
Trong thời gian đó thì anh em chúng tôi ứng trực thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Động viên khích lệ lẫn nhau, khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự đều là cán bộ trẻ, rất là nhiệt huyết và năng động.
Có những đồng chí mà con còn rất là nhỏ và hoàn cảnh cuộc sống cũng còn nhiều khó khăn.
Nhiều đồng chí thì không có nhà để ở, thế nhưng mà các đồng chí đều là có ý thức khắc phục khó khăn.
Và lãnh đạo cũng rất đặc biệt là quan tâm, chia sẻ các đồng chí.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi để các đồng chí yên tâm để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Không thể bên gia đình, những thời khắc trực chiến cùng đồng đội.
Đã giúp các thành viên trong đơn vị thêm đoàn kết, gắn bó với nhau.
Đó cũng là động lực để các anh cùng nhau vượt qua khó khăn, kề vai, sát cánh.
Thực hiện những nhiệm vụ đột xuất bất ngờ trong những ngày xuân.
Alo, trực ban hình sự xin nghe.